Nhà xuất bản Giáo dục mới đây đã có văn bản báo cáo gửi Bộ Giáo dục và Đào tạo về kết quả rà soát 4 bộ sách giáo khoa lớp 1 mới do nhà xuất bản này tổ chức biên soạn.
Theo đó, nhà xuất bản này đề xuất chỉnh sửa một số nội dung ở cả bốn bộ sách.
Bộ sách lớp 1 kết nối tri thức với cuộc sống phải chỉnh sửa nhiều nhất với hơn 37 trang, tập trung ở sách tiếng Việt 1 và sách giáo dục thể chất.
Nhà xuất bản Giáo dục dự kiến cắt giảm, chỉnh sửa một số câu chữ nhằm giảm số chữ để học sinh không phải đọc văn bản quá dài hoặc thay thế một số từ ngữ khó.
Những bộ sách khác như là Chân trời sáng tạo, điều chỉnh ở sách tiếng Việt 1 tập 1 và môn tiếng Anh.
Được biết, 4 bộ sách giáo khoa của Nhà xuất bản Giáo dục chiếm khoảng 70% thị phần sách giáo khoa lớp 1 mới.